Vào khoảng 8 giờ 30 phút sáng nay, xe tải chở vật liệu xây dựng bất ngờ đâm xe 16 chỗ đang trên đường đi đón dâu trên địa bàn Kim Bảng, Hà Nam, khiến 3 người chết và nhiều người khác bị thương nặng.
Theo đó, ông Bùi Đức Tĩnh, Chánh văn phòng Ban An toàn giao thông tỉnh Hà Nam cho biết, sau khi kiểm tra hiện trường vụ tai nạn thì khả năng do chiếc xe đón dâu bám đoàn xe đưa dâu nên thiếu quan sát, không giảm tốc độ khi đi qua ngã năm nên đã đâm trực tiếp vào giữa thùng xe tải.
Theo ông Tĩnh, vụ tai nạn khiến 3 người tử vong, 16 người bị thương phải nhập viện điều trị. Đoàn xe đưa dâu gồm một xe dâu và 3 xe 16 chỗ. Xe bị nạn là xe đi sau cùng. Hiện tại, hai bệnh nhân bị thương nặng phải thở bằng máy.
Tài xế xe khách 16 chỗ tên là Lương Thành Uy, sinh năm 1967, quê ở huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình. Còn tài xế xe tải do quá hoảng sợ nên đã rời khỏi hiện trường.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam đã trực tiếp xuống hiện trường chỉ đạo các ngành chức năng điều tra nguyên nhân vụ tai nạn và phân luồng giao thông, chỉ đạo ngành.
chủ tịch ubnd tỉnh hà nam đã trực tiếp xuống hiện trường chỉ đạo các ngành chức năng điều tra nguyên nhân tai nạn và phân luồng giao thông